Xin được chuyển sang phần tin quốc tế.
Thưa quý vị, ngày 15 tháng 9, bão Muifa đã đổ bộ vào quận Phụng Hiền, thành phố Thượng Hải, miền đông Trung Quốc.
Ước tính khoảng 1,6 triệu người đã phải sơ tán và nhiều chuyến bay đã bị hoãn, hủy do ảnh hưởng của cơn bão.
Với sức gió là 125 km một giờ, bão Muifa là cơn bão mạnh nhất đổ bộ vào Thượng Hải.
Kể từ khi các cơ quan chức năng bắt đầu theo dõi bão vào năm 1997.
Tuy nhiên hiện chưa có thông báo về thương vong do bão gây ra.
Ít nhất 426.000 người đã phải sơ tán tại Thượng Hải và 1,2 triệu người được đưa đến các nơi trú ẩn tạm thời ở tỉnh Chiết Giang lân cận.
Mưa lớn đã gây tắc nghẽn giao thông và lũ lụt tại một số khu vực.
Trong khi đó, việc di chuyển bằng đường hàng không đang dần hoạt động trở lại tại Thượng Hải.
Khi mà cơn bão Muifa di chuyển về phía Bắc, các cơ quan khí tượng quốc gia Trung Quốc cho biết.
Bão Muifa đã đi vào tỉnh Giang Tô, miền đông Trung Quốc.
Và sức gió đã suy yếu xuống còn 90 km một giờ.